Tại phiên họp Ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư, gọi tắt là đề án 89.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chỉ đạo sẽ đưa vào khai thác sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong năm 2020.
Tại buổi tổng kết, nhiều ý kiến đóng góp vào bản báo cáo tổng kết thực hiện đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư năm 2018.
Theo đó, cần có sự phối hợp đồng bộ các cơ quan liên quan, sự thống nhất trong chỉ đạo để việc triển khai đúng thời hạn luật định.
Của luật căn cước công dân và luật hộ tịch khi mà thông qua năm 2014 thì Quốc hội cũng đã ấn định một khoảng thời gian là mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Thì toàn bộ cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như cái cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử toàn quốc là sẽ được vận hành, và lúc đó người dân sẽ thực hiện cái quyền của mình.
Theo một cơ chế rất là thông thoáng, không có giấy tờ gì, toàn bộ điện tử.
Nhưng mà qua cái báo cáo của văn phòng ban chỉ đạo thì cũng hiểu rằng là công việc còn rất ngổn ngang và khó có thể đạt được mục tiêu này.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh, lộ trình thực hiện đề án 896 hiện chỉ còn 2 năm.
Do đó, Bộ Công an cần tập trung xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đưa vào khai thác sử dụng trong năm 2020.
Tiếp tục hoàn thiện trong giai đoạn 2021-2025, đồng thời phối hợp cùng các địa phương khẩn trương thu thập thông tin.
Bảo đảm dữ liệu thông tin dân cư luôn được chính xác kịp thời.
Tuy nhiên, điều quan trọng là tránh lãng phí, đặc biệt gây phiền hà cho người dân.
Đây là cái trách nhiệm của nhà nước đầu tư cho cái đề án này, đầu tư cho hạ tầng, đầu tư cho cơ sở dữ liệu quốc gia.
Từ thuế của dân, phải không ạ? Chứ từ đâu mà có? Đây là cái này, tiền này là từ thuế của dân, ngân sách mới cấp.
Thành ra cái gì công dân người ta được hưởng, người ta có nghĩa vụ phải kê khai, người ta được hưởng quyền lợi.
Người ta được thu thập những cái thông tin.
Quá trình thu thập thông tin dân cư có nhiều trường hợp phải đính chính, sửa đổi hoặc bổ sung.
Vì vậy, Phó Thủ tướng lưu ý các bộ Công an, Bộ Tư pháp và Ủy ban nhân dân.
Các địa phương phải chủ động xử lý hoặc phối hợp xử lý, tạo thuận lợi tối đa cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đề nghị các bộ ngành bám sát tiến độ xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư để hoàn thành việc ban hành hoặc trình cấp có thẩm quyền ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân theo các nghị quyết của chính phủ.